Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết là.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Lê Thị Dung, trú tại Bình Dương để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân bị Dung tạt xăng đốt chết là anh Nguyễn Thanh Tùng, trú tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Theo điều tra ban đầu, Dung và Tùng quen biết nhau năm 2000.
Sau đó Dung về sống chung với Tùng và cha mẹ ruột của Tùng ở xã Tân Thành, huyện Bình Tân.
Ngày 12 tháng 9 năm 2021, Dung và Tùng xảy ra mâu thuẫn nhưng được mẹ của Tùng nhiều lần can ngăn.
Sau đó Dung nghe Tùng nói chuyện điện thoại, nghi là Tùng nói chuyện với bạn gái.
Nên đến 21 giờ cùng ngày, Dung đã dùng dụng cụ rút xăng từ xe mô tô.
Rồi dùng xăng tạt vào người Tùng và bật lửa gây cháy.
Tùng được gia đình và người dân đưa đi cấp cứu nhưng đến tối ngày 13 tháng 9 thì tử vong.
Khi hay tin Tùng tử vong, Dung đã đến công an xã Tân Thành, huyện Bình Tân đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra xử lý một vụ giết người.
Đối tượng gây ra vụ án mạng là Huỳnh Minh Dương, trú tại thị trấn Ia Ca, huyện Ia Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình Dương đến một quán nhậu thuộc tổ dân phố 2B, thị trấn Ia Ca.
Để nhậu cùng bạn, Dương gặp Huỳnh Văn Tây tại đây.
Nhớ lại mâu thuẫn trước kia nên Dương nảy sinh ý định đánh Tây để trả thù.
Dương rút con dao bấm mang sẵn trong người đến đâm nhiều nhát vào lưng và ngực bụng của Tây.
Sau khi gây án xong thì Dương bỏ trốn, còn Tây được mọi người xung quanh đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Sau đó biết không thể thoát tội nên Dương đã đến công an thị trấn Ia Ca để đầu thú.
Có tiền án tiền sự gì chưa?
Thưa quý vị và các bạn, trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên những năm vừa qua.
Một số tổ chức phản động đã bị đồng bào các buôn làng tẩy chay và lực lượng chức năng xóa bỏ.
Tuy nhiên, các đối tượng phản động bên ngoài và Phun Rô Lưu Vong vẫn chưa từ bỏ âm mưu, ý đồ chống phá.
Và mới đây chúng tiếp tục lập ra một tổ chức phản động mới với tên gọi là Hội Thánh Tin Lành Christ Tây Nguyên.
Để tiến hành các hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
tháng chín năm hai nghìn mười chín
Tổ chức phản động có tên gọi là Giáo hội Tin lành Đấng Christ Việt Nam của Phunro.
Đã bị các lực lượng chức năng đấu tranh làm tan rã.
Sau đó, Aga, một đối tượng Phunro lưu vong ở Mỹ, hiện đang bị công an tỉnh Gia Lai truy nã về tội.
Tổ chức người khác trốn đi nước ngoài.
Đã chỉ đạo một số đối tượng tham gia Giáo hội Tin lành Đấng Christ Việt Nam trước đây.
Lập ra một tổ chức phản động khác với tên gọi Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Do chính y cầm đầu.
Aga đã chỉ định nhân sự ban đại diện tạm thời trong nước.
Gồm 5 thành viên do đối tượng A Đảo, chú ở huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum, làm giáo hội trưởng.
Mục đích của tổ chức phản động này là lôi kéo bà con tín đồ người dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên.
Tham gia tổ chức nấp dưới vỏ bọc dân chủ, nhân quyền, độc lập tự do tôn giáo.
Và lợi dụng những vấn đề nhạy cảm để chống phá Việt Nam.
Và thực tế thì các đối tượng cũng đã lôi kéo được một số những người mà ảo tưởng.
Những người mà nhận thức hạn chế.
Rồi trong đó là có cả một số các đối tượng.
Phun Rô chưa chịu từ bỏ cái âm mưu, cái ý đồ hoạt động, chưa chịu được cải tạo.
Để tham gia vào để tiếp tục thực hiện cái âm mưu là chống Đảng Nhà nước Việt Nam, vi phạm pháp luật Việt Nam.
Các đối tượng chỉ đạo tất cả các số đối tượng ở bên trong.
Tham gia vào các hoạt động tập huấn nhân quyền, hội họp trực tuyến.
Tìm mọi cách để thu thập các thông tin ở bên trong.
Rồi bịa đặt xuyên tạc vu cáo để chuyển ra bên ngoài.
Có thể làm ảnh hưởng tới cái uy tín, cái vị thế của Việt Nam.
Thì có thể nói rằng đây là âm mưu, một cái hoạt động rất là thâm độc.
Với những âm mưu, thủ đoạn đó, tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Đã lôi kéo được một số tín đồ tin lành trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk tham gia.
Sau khi bị lôi kéo tham gia Hội Thánh Tin Lành Christ Tây Nguyên.
Các đối tượng này đã tiếp tục đi tuyên truyền, lôi kéo thêm những người thân trong gia đình.
Các tín đồ sinh hoạt đạo thuần túy nhẹ dạ cả tin khác trong buôn cùng tham gia.
Chúng lén lút tập hợp tình hình, gửi các báo cáo xuyên tạc về tình hình tôn giáo, nhân quyền.
Cho số phản động bên ngoài để chống phá.
Bên cạnh đó, thông qua các ứng dụng của mạng xã hội như WhatsApp, GoToMeeting.
Các đối tượng này còn tích cực tham gia các buổi tập huấn trực tuyến về nhân quyền.
Do số phản động bên ngoài tổ chức để hướng dẫn cách thức viết báo cáo vi phạm về nhân quyền, tự do tôn giáo.
Đào tạo kỹ năng hoạt động xã hội dân sự, phương pháp thu thập, cung cấp các thông tin sai lệch về tình hình trong nước.
Cũng như cách thức đối phó với cơ quan công an khi bị phát hiện.
Để đấu tranh làm rõ những hoạt động này, chúng tôi cũng đã.
Thu giữ in sao nhiều cái tài liệu phản ánh quan hệ hoạt động của số này.
Kể cả cái việc mà thể hiện cái sự tài trợ của tiền bạc của số đối tượng ở bên ngoài vào số bên trong.
Để số bên trong có cái điều kiện đi lôi kéo phát triển mạng lưới trong nội địa.
Thế thì qua đấu tranh thì các đối tượng đã hoàn toàn thừa nhận những vi phạm của bản thân.
Và cũng thấy rằng đây là những việc làm vi phạm pháp luật Việt Nam.
Những việc làm đi ngược lại với lợi ích của quốc gia, của dân tộc.
Rất là mong rằng là chức sắc.
rồi đối tượng sẽ có thể đạt được những việc làm được
Người dân nói chung là nhận thấy rõ cái âm mưu, cái thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Lên án và không bị lôi kéo tham gia vào những hoạt động tương tự trong thời gian sắp tới.
Đối với bà con dân tộc ở tại Ea Tu này.
Là tôi thấy họ đi theo đạo không có sự ép buộc, một cách tự do.
Rồi nhà nước thấy, ví dụ như không có chỗ sinh hoạt.
Thì anh em bà con họ xin.
Thì chính quyền cũng tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất.

Coi như là xây một cái nhà thờ để làm nơi thờ tự.
Không có gì là gọi là cấm đoán.
Thì tôi thấy bà con rất là vui mừng và phấn khởi.
Thực tế thì anh em bà con tín đồ thuần túy.
Họ thấy được cái vấn đề lôi kéo chia rẽ.
Ví dụ như Tin Lành Đấng Christ này.
Tuyên truyền xuyên tạc để nói xấu chế độ.
Nói xấu chính sách, nói xấu nhà nước.
Lôi kéo tín ngưỡng tôn giáo.
Bà con các dân tộc thì không nghe tin tức bên ngoài.
Kẻ xấu nó xúi giục hoặc là.
Lôi kéo bà con.
Hiện nay, cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh.
Làm rõ hành vi vi phạm của từng đối tượng.
Trong Hội Thánh Tin Lành Christ Tây Nguyên.
Để xử lý trước pháp luật.
Qua đây, mỗi chức sắc, tín đồ và người dân.
Hãy đề cao cảnh giác, không tin, không nghe.
Các đối tượng lôi kéo tham gia vào các hoạt động tôn giáo.
Trái phép, vi phạm pháp luật, chống lại Đảng, nhà nước.
Đồng thời tích cực tố giác, phối hợp với chính quyền.
Và lực lượng công an các cấp ngăn chặn.
Góp phần loại bỏ tổ chức phản động.
Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên ra khỏi cộng đồng.
Tin mới nhất về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Dự báo đêm ngày hôm nay 23 tháng 9.
Áp thấp nhiệt đới đi vào vùng biển từ Đà Nẵng cho đến Bình Định.
và có khả năng mạnh lên thành bão.
Trước diễn biến phức tạp của áp thấp nhiệt đới.
Vào ngày hôm nay, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó về sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tiếp tục ban hành công điện số 12.
Gửi các tỉnh thành phố ven biển từ Thanh Hóa cho đến Bình Thuận.
Và khu vực Tây Nguyên.
Các bộ Tài nguyên và Môi trường, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Quốc phòng, công an, công thương, thông tin và truyền thông.
Giao thông vận tải, y tế, ngoại giao và các cơ quan báo chí.
Về việc chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng mạnh lên thành bão.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh thành phố và các bộ ngành.
Chỉ đạo triển khai thực hiện việc theo dõi chặt chẽ.
Thông báo cho chủ các phương tiện.
Thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động thoát ra hoặc không di chuyển vào vùng nguy hiểm.
Các địa phương quản lý chặt chẽ việc ra khơi và kiểm đếm tàu thuyền.
Đặc biệt là các tàu cá đang hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Không để tàu thuyền trong vùng nguy hiểm, vùng đồng bằng và ven biển.
Chỉ đạo công tác đảm bảo an toàn các tuyến đê biển sung yếu hoặc đang thi công.
Sẵn sàng tiêu úng bảo vệ sản xuất nông nghiệp, khu vực trũng thấp, khu đô thị và khu công nghiệp.
Khẩn trương tổ chức cắt tỉa cành cây, tràng trống, gia cố biển hiệu, nhà ở, các công trình công cộng.
Vùng núi triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát nhà ở không an toàn.
Các khu dân cư ven sông suối, ngoài bãi sông, khu vực có nguy cơ ngập lụt, sạt lở đất, lũ quét.
Sẵn sàng phương án sơ tán dân tại các khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất đến nơi an toàn.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ được giao chỉ đạo các biện pháp sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Vâng thưa quý vị, áp thấp nhiệt đới có diễn biến phức tạp, khả năng mạnh lên thành bão.
Hiện một số tỉnh miền Trung đã có mưa vừa và mưa to, có nơi mưa rất to.
Để đảm bảo an toàn người và tài sản của nhà nước và nhân dân, các địa phương chịu ảnh hưởng do áp thấp nhiệt đới.
Đã chỉ đạo các lực lượng triển khai các phương án 4 tại chỗ, đặc biệt nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Tỉnh Quảng Nam đã có công điện yêu cầu các ngành, địa phương trong tỉnh thực hiện nghiêm công tác phòng tránh bão.
Hạn chế đến mức thấp nhất những tình huống xấu có thể xảy ra trong mưa bão.
Nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi từ 10 giờ ngày 23 tháng 9 cho đến khi tình hình thời tiết trên biển trở lại trạng thái bình thường.
Lực lượng chức năng tiếp tục thông báo cho tàu thuyền còn đang hoạt động trên biển biết diễn biến hướng di chuyển.
Và vị trí của áp thấp nhiệt đới để chủ động vào bờ tìm nơi trú ẩn an toàn, không đi vào phạm vi ảnh hưởng.
Hoặc thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Theo thống kê đến thời điểm này, Quảng Nam có 63 tàu cá với 1.707 lao động đang hoạt động trên biển.
Bao gồm 47 tàu đánh bắt xa bờ với 1.578 lao động hoạt động ở khu vực biển Trường Sa và Hoàng Sa.
Sáu tàu gần bờ với 129 lao động.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã yêu cầu lực lượng chức năng thông báo cho tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi, tập trung hướng dẫn đôn đốc tàu cá rời ngay khỏi khu vực nguy hiểm.
Tìm nơi trú tránh an toàn.
Yêu cầu các địa phương triển khai công tác giả soát, sơ tán các hộ dân đang sống ở nhà không kiên cố.
Vùng trũng thấp, vùng ven sông suối, vùng có nguy cơ sạt lở đất, lũ quét đến nơi an toàn.
Sẵn sàng triển khai phương án sơ tán, đảm bảo an toàn cho người dân trong thiên tai.
Và công tác phòng chống dịch covid mười chín, nhất là tại các khu vực dân cư vùng ảnh hưởng trực diện của áp thấp.
Trong sáng nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Yêu cầu sở ngành địa phương triển khai công tác ứng phó áp thấp nhiệt đới.
Nghiêm cấm tất cả các phương tiện tàu thuyền ra biển, bao gồm cả phương tiện vận tải hành khách.
Tuyến Sa Kỳ Lý Sơn và ngược lại từ 11 h ngày 23 tháng 9 cho đến khi thời tiết ổn định trở lại.
Tính đến ngày 23 tháng 9, số tàu cá tỉnh Quảng Ngãi đang hoạt động trên các vùng biển là 664 tàu.
Với 4.272 lao động. Tất cả các tàu thuyền trên đã nhận được thông tin về hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu các địa phương có biện pháp.
Đảm bảo an toàn cho tàu thuyền, lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Tuấn Thành, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại 14 đường D1, khối 3, phường Trung Đô, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Doãn Dũng, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ 5, phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Bích Ngọc sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại tổ 1, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Công an huyện Châu Thành của tỉnh Tây Ninh vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Tâm Bước và Nguyễn Văn Sáng cùng chú tại huyện Châu Thành.
Về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép. Tống Duy Thanh chú tại tỉnh Gia Lai, Trương Thành Dương chú tại tỉnh Bạc Liêu.
Và Trần Vĩnh Nghĩa, chú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục xuất cảnh theo quy định.
Tối ngày 21 tháng 9 tại khu vực biên giới thuộc ấp Thành Bắc, xã Thành Long, Công an huyện Châu Thành phối hợp với công an xã Thành Long.
Phát hiện và bắt giữ Nguyễn Văn Sáng đang đưa Trương Thành Dương và Trần Vĩnh Nghĩa xuất cảnh trái phép.
Sáng cho biết được thuê tổ chức đưa hai người trên đến khu vực biên giới với tiền công là 400.000 đồng.
Trước đó vào ngày 20 tháng 9, trên tuyến đường DT 796 đoạn qua ấp Nam Bến Sỏi, xã Thành Long, Công an huyện Châu Thành phối hợp với Công an xã Thành Long.
Phát hiện Nguyễn Tâm Bước điều khiển xe máy chở theo Tống Duy Thanh đi về hướng biên giới.
Qua làm việc bước đầu khai nhận được một người Campuchia tên Tha thuê chở khách qua khu vực biên giới thuộc xã Ninh Điền.
Để Tha đưa người này xuất cảnh trái phép sang Campuchia với tiền công 1 triệu đồng một người.
Xin được tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào ngày hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng vụ án vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội và một số đơn vị có liên quan.
Đây là vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Trong vụ án này, ông Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội bị Viện Kiểm sát.
Nhân dân tối cao truy tố tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Ngoài bị can Nguyễn Đức Trung.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao còn truy tố 6 bị can khác, trong đó có 4 bị can bị truy tố cùng tội danh.
Với ông Trung.
Gồm Nguyễn Văn Tứ, nguyên Chánh Văn phòng Thành ủy, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Nguyễn Tiến Học, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Phạm Thị Kim Tuyến, nguyên trưởng phòng thuộc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Phạm Thị Thu Hường, nguyên Chánh văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Hai bị can còn lại là Võ Việt Hùng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Đông Kinh.
Và Lê Duy Tuấn, giám đốc kinh doanh công ty Đông Kinh.
Bị truy tố do vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cáo trạng xác định đây là vụ án có tính chất đồng phạm.
Các bị can đều là người trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội nên có vai trò tương đương nhau.
Tuy nhiên, xét hành vi của nhóm bị can thuộc liên danh Nhật Cường.
Đông Kinh thì bị can Bùi Quang Huy là tổng giám đốc công ty Nhật Cường là người khởi xướng, chủ mưu.
Chỉ huy việc thực hiện tội phạm nên có vai trò chính trong vụ án.
Hiện bị can Bùi Quang Huy đang bỏ trốn.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã, quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án đối với bị can Huy.
Quyết định tạm đình chỉ điều tra bị can, khi nào bắt được sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Tuần Giáo chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Và đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Vừa phá thành công chuyên án ma túy, thu giữ số lượng lớn heroin.
Đối tượng bị bắt giữ là Sùng A Khá, sinh năm 1995.
Trú tại bản Tìa Gánh, xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông.
Vật chứng thu giữ gồm 9 bánh heroin với trọng lượng khoảng trên 3,1 kg.
Một xe máy, hai điện thoại di động và nhiều giấy tờ có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận số ma túy trên được Khá mua tại khu vực biên giới Việt Lào.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và xử lý đối tượng theo quy định.
Một số thông tin đáng chú ý khác về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm vừa hoàn tất kết luận điều tra.
Và chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố đề nghị truy tố các bị can môi giới mại dâm.
Và tổ chức bay lắc tại nhà hàng Sài Gòn Star có địa chỉ tại đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Quận 1, tp hcm.
Theo điều tra, tối ngày 30 tháng 10 năm 2020, nhóm thanh niên đến nhà hàng karaoke Sài Gòn Star.
Uống bia và mua dâm. Trước khi đến, một thành viên trong nhóm đã gọi cho Nguyễn Thị Tường Vi.
Để đặt phòng vip và đề nghị Vi điều tiếp viên đến bán dâm.
Tới nhà hàng, Trần Thị Bích Tuyền vào phòng chào bàn và được khách yêu cầu.
Cần có một tiếp viên nữ rót bia và bán dâm, Tuyền đã điều 10 nữ tiếp viên nữ đến phòng.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, hai thanh niên trong nhóm ngỏ ý muốn mua dâm.
Thì hai nữ tiếp viên đồng ý và phục vụ với giá 5 triệu đồng một lượt.
Trần Thị Bích Tuyền và Nguyễn Thị Tường Vi được trả công mỗi người 1 triệu đồng.
Trước đó vài ngày đã tới quán chơi ma túy nên khi khách này yêu cầu lấy đĩa để sử dụng ma túy.
Đức đã không cần hỏi ý kiến đến Phạm Phương Lê, quản lý tiếp viên nam, mà chủ động phục vụ.
Lê Hoàng Khanh và Nguyễn Quốc Trọng cũng được phân công phục vụ bàn này.
Lát sau, hai thanh niên và hai nữ tiếp viên đến khách sạn KH trên đường Bà Huyện Thanh Quan, quận 3 để mua bán dâm.
Những người còn lại tiếp tục ngồi lại uống bia rồi đi mua dâm sau.
Lúc 20 h 50 phút cùng ngày, lực lượng chức năng kiểm tra khách sạn nêu trên phát hiện.
Hai cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Đến 21 giờ cùng ngày, tiếp tục kiểm tra nhà hàng Sài Gòn Star.
Phát hiện nhân viên vừa hoạt động karaoke ôm vừa chứa chấp phục vụ khách sử dụng ma túy.
Đà Nẵng đang được Bộ Y tế phân bổ số lượng lớn vaccine phòng COVID-19.
Và thành phố này cũng đặt mục tiêu sẽ tiêm bao phủ vaccine mũi 1 cho người dân.
Trong độ tuổi trên toàn thành phố trong tháng 10 tới đây.
Hiện Đà Nẵng đang tăng tốc triển khai tiêm chủng cho người dân theo kế hoạch.
Sau khi được giao tự chủ trì xây dựng kế hoạch tiêm vaccine cho người dân trên địa bàn.
Quận Hải Châu đã bố trí tối đa nhân lực.
Tăng cường thời gian làm việc để có thể đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Cho toàn bộ người dân từ 18 đến 65 tuổi.
Mỗi ngày, điểm tiêm này có thể tiêm cho khoảng 6.000 người. Thì khi nhận được kế hoạch thì chúng tôi.
Đà Nẵng có khoảng 800.000 người đang trong độ tuổi tiêm chủng.
Và đã tiêm được hơn 600.000 liều.
Trong đó có hơn 500.000 người tiêm mũi một.
Gần 100.000 người tiêm đủ hai mũi.
Hiện công tác tiêm chủng đang được thành phố đẩy nhanh.
Nhưng vẫn đảm bảo an toàn, thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Trong suốt quá trình tiêm chủng.
Với các điểm tiêm hiện nay thì cũng có thể đạt được là khoảng từ 30 đến 35.

Đến nay thì các điểm tiêm cũng đã đảm bảo được công tác an toàn.
Và không có những cái vấn đề bất thường xảy ra khi trong quá trình tiêm chủng.
Thành phố Đà Nẵng đã bố trí 120 điểm tiêm.
Giao cho các quận huyện chủ động về cơ sở vật chất, nhân lực và ra soát.
Lập danh sách đầy đủ, không bỏ sót một ai.
Đồng thời, một vài bệnh viện tuyến trung ương.
Cũng tăng cường nhân lực xuống tuyến phường xã.
Để hỗ trợ tiêm phủ vaccine đến toàn dân.
Tổ chức một điểm tiêm chủng.
Tại lưu động tại địa phương.
Ví dụ như thực hiện giãn cách, thực hiện 5K.
Thực hiện các quy trình cấp cứu khi có sự cố xảy ra.
Thì hy vọng rằng là với cái mô hình này.
Thì bệnh viện C Đà Nẵng sẽ đóng góp cùng với thành phố.
Trong việc đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine.
Dự kiến nếu lượng vaccine được phân bổ đầy đủ.
Đến cuối tháng 10, thành phố Đà Nẵng có thể đạt 95% số người.
Từ đủ 18 tuổi trở lên được tiêm mũi một.
Và 20% được tiêm mũi hai.
Đó sẽ là cơ sở để Đà Nẵng sớm khôi phục kinh tế xã hội.
Trong thời gian tới.
Toàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thực hiện biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 15.
Trừ huyện Côn Đảo thực hiện chỉ thị 19.
Và các khu vực đang áp dụng lệnh phong tỏa.
Thời gian bắt đầu từ ngày hôm nay 23 tháng 9.
Cho đến khi có thông báo mới.
Theo đó thì tỉnh cho phép mở lại một số hoạt động như hội họp.
Các sự kiện tập trung không quá 10 người.
Các siêu thị, trung tâm thương mại, chuỗi cửa hàng bán lẻ.
Chợ truyền thống.
Nhưng trước khi mở cửa phải đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Riêng nhà hàng quán ăn chỉ được phép bán mang về.
Không phục vụ tại chỗ.
Đáng chú ý, tỉnh vẫn tiếp tục tạm dừng các hoạt động dịch vụ ăn uống.
Có tổ chức hát với nhau.
Chợ đêm, nhà hàng tiệc cưới.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống theo mô hình buffet.
Các cơ sở chăm sóc sức khỏe, cơ sở làm đẹp.
Các tụ điểm vui chơi giải trí.
Dạp chiếu phim, karaoke, vũ trường.
Và các điểm kinh doanh trò chơi điện tử.
Các cơ sở kinh doanh thể dục thể thao.
Các hoạt động tắm biển.
Và các cơ sở địa điểm nghỉ dưỡng.
Riêng đối với huyện Côn Đảo.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ thị 19.
Nhưng chưa cho phép các phương tiện vận tải hành khách ra vào Côn Đảo.
Đối với tuyến vận tải hàng hóa bằng đường thủy đến Côn Đảo.
Được phép hoạt động.
Nhưng phải kiểm soát chặt chẽ số người làm việc trên tàu.
Trước khi rời tàu lên bờ.
Thực hiện kiểm dịch y tế, cách ly y tế theo quy định.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.